Ban đầu, đầu năm 2022, Nam quen biết và chung sống như vợ chồng với Thái Cẩm Châu.
Trong thời gian chung sống, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên Châu không chung sống với Nam nữa.
Châu cùng với cháu Thái Bảo Trân là con riêng của Châu về nhà ông Lâm Chuyển Dân là cậu ruột của Châu.
Trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc sinh sống.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, trên đường về nhà.
Nam nhớ lại việc gần đây Châu có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác nên nảy sinh ý định phóng hỏa đốt nhà cho hả giận.
Để thực hiện, đến khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, Nam đến nhà ông Dân, thấy mọi người trong nhà đang ngủ.
Nam liền ra tay phóng hỏa đốt nhà. Sau gần 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt.
Lực lượng chữa cháy phối hợp với người dân kịp thời đập tường cứu được ông Dân.
Còn chị Châu và cháu Trân khi phát hiện đã tử vong trong nhà. Nam đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cũng với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng Trần Văn Huệ, sinh năm 1966, trú phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để điều tra.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 11, người nhà phát hiện Trần Văn Huệ và người phụ nữ sống chung như vợ chồng với Huệ.
Bị thương nặng trong phòng ngủ tại nhà ở ấp 5, xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Nên chi hô rồi đưa hai người đi cấp cứu nhưng người phụ nữ không qua khỏi.
Sau khi được cứu sống, Huệ bước đầu khai nhận đã gây ra cái chết cho vợ rồi tự vẫn bằng dao.
Khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan công an thu được một cây dao nhọn bị gãy cán, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và buôn lậu xảy ra tại thành phố Hà Nội và địa phương khác.
Cùng ngày, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
ra lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và tội buôn lậu, ra lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với.
Đỗ Hải Phong, sinh năm 1984 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Vân Đồn.
Đoàn Mạnh Dương, sinh năm 1984 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại và dịch vụ Tân Đại Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 8 tháng 11, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội mới đây cho biết đã bắt giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này đã giả danh nhân viên Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Mắt Trung ương để chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Qua việc mua hàng để được cấp sổ vàng khám chữa bệnh.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 4 năm 2021, Nguyễn Hồng Dương, sinh năm 1995 ở huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Lập công ty cổ phần EHA Group nhưng chưa đăng ký kinh doanh để bán thực phẩm chức năng về mắt.
Đến tháng 10 năm 2021, các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của khách hàng bằng cách làm giả các giấy tờ của Bệnh viện Mắt Trung ương.
Của Sở Y tế Hà Nội bằng thủ đoạn yêu cầu nhân viên tư vấn bán hàng liên lạc với khách hàng.
Tự giới thiệu là nhân viên, bác sĩ của Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các đối tượng giới thiệu và cam kết nếu khách mua thuốc theo liệu trình sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương hỗ trợ chính sách.
Hồ sơ vàng hưởng quyền lợi ưu đãi.
Khi khách hàng đồng ý mua, các đối tượng sẽ chuẩn bị thuốc kèm theo giấy tờ giả do phần mềm tạo ra.
Thực tế các đối tượng này là không có các cái chứng chỉ hay là học bằng cấp học hành gì về đối với các cái về y tế.
Dựng lên một cái kịch bản và in ra cái kịch bản đấy và.
Giao cho các nhân viên để nhân viên nói để đối cho người dân.
Chúng đưa ra là những khám chữa bệnh miễn phí về mắt này.
Về được mua lại, nếu mà không dùng hết thuốc thì có thể mua lại thuốc với giá cao.
Và quan trọng là người dân sẽ được hỗ trợ tiền bảo hiểm.
Bên cạnh đó, cũng theo cơ quan điều tra, để được hưởng những quyền lợi đó.
Khách hàng phải nộp tiền phí để làm hồ sơ vàng, kèm tặng thuốc miễn phí hoặc mua thuốc theo liệu trình.
Và mỗi hồ sơ sẽ tăng dần theo trình.
Sách với số tiền hỗ trợ có thể lên đến vài trăm triệu một người.
Khi mà muốn được cái hồ sơ vàng đấy thì chúng yêu cầu người dân là phải bỏ tiền chi phí.
Để làm các cái giấy tờ.
Các cái giấy tờ đấy là đều các đối tượng tự làm giả và in hình có chữ ký con dấu.
Của Giám đốc Bệnh viện Mắt Trung ương và Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Của khoảng hơn 700 người trên khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Sử dụng dao đã chuẩn bị sẵn để uy hiếp và cướp tài sản của xe ôm.
Hai đối tượng Võ Đức Tín và Võ Hoàng Thái vừa bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Khoảng 4 giờ ngày 6 tháng 11, hai đối tượng đến khu vực vòng xoay cầu Ông Đạo.
Thuộc địa bàn phường 1 thành phố Đà Lạt thuê ông Nguyễn Đình Sơn.
trở đến khu vực hồ Tuyền Lâm.
Đến đoạn đường vắng, cả hai dùng dao đã chuẩn bị sẵn uy hiếp và lục lấy của ông Sơn.
Một điện thoại di động và một xe máy rồi tẩu thoát về hướng huyện Di Linh.
Sau khi cướp được tài sản, cả hai đem bán điện thoại và chiếc xe nói trên.
Ở huyện Bảo Lâm lấy 3 triệu đồng tiêu xài.
Sau khi nhận được tin báo vụ cướp của người bị hại, lực lượng công an tiến hành truy xét.
Đến chiều ngày 7 tháng 11, công an huyện Đức Trọng đã bắt được Tín và Thái.
Khi cả hai đang lẩn trốn tại Đà Lạt.
Một nữ điều dưỡng bệnh viện đa khoa Medic Bình Dương thuộc phường Phú Cường.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã bị người nhà bệnh nhân hành hung.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua, 8 tháng 11.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Medic Bình Dương, vào thời gian trên.
Một gia đình gồm ba mẹ và người chú đưa bé trai 2 tuổi bị sốt đến bệnh viện thăm khám.
Trong lúc nữ điều dưỡng trưởng chuẩn bị khám cho bé.
Thì bất ngờ bị người chú bệnh nhân xô đẩy.
Dùng tay đánh mạnh vào vùng vai khiến nữ điều dưỡng ngã về phía trước.
Thế vậy một số người đến can ngăn.
Theo nữ điều dưỡng, bản thân cô và người nhà bệnh nhân trước đó không có mâu thuẫn.
Bệnh nhi từng được đưa vào bệnh viện khám vài lần trước đây với triệu chứng sốt.
và được khám bệnh bình thường.
Đến chiều khi ba mẹ đưa bé vào bệnh viện.
Thì người chú cũng đi vào.
Khi chưa kịp khám thì người này có hành vi nói trên.
Rạng sáng ngày hôm nay, 9 tháng 11.
Toàn bộ 303 công dân Sri Lanka bị nạn trên biển.
Đã được lực lượng bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng các cơ quan chức năng đưa về nơi lưu trú.
Tại thành phố Vũng Tàu, huyện Xuyên Mộc và huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đảm bảo chặt chẽ, an toàn tuyệt đối.
trước đó vào ngày bảy tháng mười một
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin từ trung tâm tìm kiếm cứu nạn Sri Lanka.
Về việc tàu cá treo cờ Myanmar.
Chở số công dân quốc tịch Sri.
Lanka nghi di cư từ Myanmar đến Canada.
Gặp sự cố nước tràn vào buồng máy không khắc phục được.
Từ ngày năm tháng 11, trung tâm đã phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan cứu nạn quốc tế của các quốc gia liên quan.
Để xác minh thông tin và kêu gọi các tàu thuyền quốc tế trợ giúp.
Đến 18 h 55 phút ngày bảy tháng mười một.
Toàn bộ số người trên tàu đánh cá đã được cứu nạn an toàn.
Tất cả các nạn nhân sức khỏe đều ổn định.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang tiếp tục phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Công an tỉnh, UBND huyện Xuyên Mộc, Đất Đỏ và thành phố Vũng Tàu.
Đảm bảo an ninh, an toàn tại ba khu vực ở tập trung của các công dân.
Đến khi trao trả về nước bạn.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại 60 trên 256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Đức Hải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m75.
Và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
khi chưa có sản phẩm
Có sự can thiệp của lực lượng công an.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.